Thời gian qua, công ty cổ phần Thủy điện Nho Quế 1 thuộc xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Xả thải bê tông dư thừa trong quá trình xây dựng xuống sông Nho Quế gây ô nhiễm môi trường.
Và ảnh hưởng tới hình ảnh của công ty địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Theo nhiều người dân sống ở thôn Bờ Sông, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang cho biết.
Trong quá trình hoạt động, trạm trộn bê tông phục vụ các công trình phụ trợ của nhà máy thủy điện Nho Quế I.
Đã xả thải bê tông dư thừa xuống sông Nho Quế, làm mất mỹ quan, gây ô nhiễm môi trường.
Trước phản ánh của người dân, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt và ghi nhận được những hình ảnh.
Của trạm trộn bê tông đang hoạt động xả thải xuống sông Nho Quế.
Nước thải được đổ thẳng xuống sông không hề qua hệ thống xử lý nào.
Được biết, tới đây Hội đồng Tư vấn mạng lưới công viên địa chất toàn cầu sẽ tái đánh giá lại.
Công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, với việc xả thải của trạm trộn bê tông.
Thuộc công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1 sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới cảnh quan.
Cũng như ô nhiễm môi trường tại cao nguyên đá Đồng Văn.
Vì vậy, các cơ quan chức năng của tỉnh Hà Giang cần sớm vào cuộc và xử lý nghiêm khắc tình trạng trên.